các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mới đây, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, tổ công tác đặc biệt của Chính phủ thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tổ công tác đặc biệt đã làm việc với lãnh đạo tp hcm về công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, để chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh thì vai trò của lực lượng công an rất quan trọng.
Trong xử lý những hành vi vi phạm, đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người nhằm quản lý người từ nơi khác đến.
Chi trả các gói hỗ trợ xã hội đúng đối tượng.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh đây là lúc tp hcm phải nâng cao hơn một mức công tác giám sát y tế.
Dịch tễ đến từng người dân, từng nhóm đối tượng cần giám sát như người chưa tiêm vaccine.
Trẻ em dưới 12 tuổi, người già chống chỉ định tiêm vaccine, người có bệnh nền.
Và phân công từng trạm y tế, từng tổ phản ứng nhanh, theo dõi thường xuyên, thăm khám kịp thời.
Ông lưu ý, ngành y tế tp hcm cần tăng cường xét nghiệm điều tra dịch tễ cộng đồng ở những nơi nguy cơ cao.
Như các chợ truyền thống, trung tâm thương mại, trong đó lưu ý sự xuất hiện của các biến thể mới của SARS-CoV-2.
Theo Phó Thủ tướng, các quy định phòng chống dịch phải làm sao để người dân không giấu thông tin bị nhiễm.
Mà báo ngay cho y tế cơ sở để được xét nghiệm.
Điều trị từ sớm.
Các hướng dẫn về xét nghiệm xử lý ca nhiễm trong khu công nghiệp cần được cập nhật.
Để các doanh nghiệp có ca nhiễm có phương án vừa xử lý nhanh chóng, hiệu quả mà không làm gián đoạn sản xuất.
Phó Thủ tướng đồng tình với kiến nghị của tp hcm về kích hoạt lại mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Để thăm khám f qua mạng kết hợp với chăm sóc y tế tại chỗ.
Ông đề nghị tp hcm cần huy động y tế tư nhân tham gia điều trị f.
Nhất là tại cộng đồng theo hướng quân dân y kết hợp ngay từ các trạm y tế lưu động.
Theo Phó Thủ tướng, ngành y tế tp hcm cần chuẩn bị đầy đủ các thuốc điều trị để cấp cho f.
Bảo đảm oxy y tế, mở rộng mô hình thăm khám qua mạng, cấp phát thuốc điều trị cho bệnh nhân mãn tính tại cơ sở.
Về đề xuất mở lại các chuyến bay thương mại quốc tế, Phó Thủ tướng đề nghị Tp hcm chuẩn bị phương án đón chuyên gia.
Khách du lịch quốc tế, bà con Việt kiều về thăm quê, trong đó phải tuân thủ đầy đủ các quy định của Bộ Y tế.
Về tiêm vaccine phòng covid mười chín, xét nghiệm, cách ly, nơi lưu trú, khu vực được đi lại, sao cho triển khai an toàn, khoa học, từng bước chắc chắn.
Chiều cùng ngày, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến thăm và tìm hiểu hoạt động của phòng tham vấn và trị liệu tâm lý.
Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Tp hcm.
Cùng đi với Phó Thủ tướng có ông Nguyễn Anh Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Báo cáo với Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Thị Phương Lan, hiệu trưởng nhà trường cho biết.
Chương trình vaccine tinh thần là chương trình hỗ trợ sức khỏe tinh thần miễn phí cho người dân trong bối cảnh đại dịch COVID-19 tại tp hcm.
Do trường thực hiện với các chuyên gia tư vấn của phòng tham vấn và trị liệu tâm lý.
Đây là đơn vị có chức năng tham vấn trị liệu tâm lý cho sinh viên, các cá nhân có quan tâm và là môi trường thực hành cho sinh viên ngành tâm lý học.
Học viên cao học ngành tâm lý học lâm sàng.
Đang đào tạo tại trường.
Bà Lan nói và cho biết, trong giai đoạn từ tháng 9 đến tháng 11 đã có hơn 5.000 người tham gia các hoạt động tham vấn, trị liệu do các chuyên gia đảm nhận.
Chia sẻ với nhà trường, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng đại dịch cho thấy vấn đề tinh thần là rất quan trọng.
Cần được quan tâm và có các giải pháp cụ thể, căn cơ.
Phó Thủ tướng động viên các thầy cô giáo, các chuyên gia tâm lý tiếp tục hỗ trợ người dân trong giai đoạn tới.
Đồng thời đánh giá cao việc các thầy cô vừa giảng dạy vừa thực hành nghề nghiệp, hỗ trợ cộng đồng như thời gian qua.
Thưa quý vị, cũng tại buổi làm việc, báo cáo Phó Thủ tướng và tổ công tác, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức cho biết.
Ba tuần liên tiếp, thành phố ghi nhận dịch ở cấp độ 2.
Trong đó tuần qua, có 4 quận huyện dịch từ cấp độ 1 lên cấp độ 2.
Và cũng theo ông Đức, các dịch vụ như massage, karaoke từ giờ đến cuối tháng 11 vẫn chưa được phép hoạt động.
Thành phố đã cơ bản tiêm vaccine cho người trên.
Tuổi, với người từ 12 đến 18 tuổi đã cơ bản xong mũi 1 và dự kiến 22 tháng 11 tiêm mũi 2.
Thông tin vaccine cơ bản đã ổn.
Ông Đức cho biết nếu theo kế hoạch của Bộ Y tế về việc sẽ tiêm mũi 3 thì thành phố cần xin thêm vaccine.
Theo ông Đức, từ tháng 11, tp hcm cho phép một số hoạt động kinh doanh được mở cửa nhưng có kiểm soát.
Ban đầu rón rén cho mở tới 21 giờ nhưng sau đó nới dần tới 22 giờ.
Riêng với hoạt động massage, karaoke.
Tp hcm quyết định từ giờ đến cuối tháng chưa cho hoạt động để ra soát lại các tiêu chí an toàn.
Báo cáo thêm về tình hình, Giám đốc Sở Y tế tp hcm Tăng Chí Thượng cho biết.
Thành phố đang chăm sóc gần 68.000 f, số cách ly tại nhà ngày càng tăng và đã vượt 50.
Nói thật, thành phố rất lo con số này.
Việc quản lý số lượng f rất lớn là thách thức với cơ sở y tế.
Ông Thượng chia sẻ, cùng với tăng cường truyền thông để người dân không lơ là trước dịch bệnh.
Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Địa phương đang tập trung giám sát, phát hiện, xử lý ổ dịch và tăng cường tiêm vét vaccine.
Ông nêu ba kiến nghị của thành phố để ứng phó với dịch trong giai đoạn mới.
Trước hết là bổ sung thêm thuốc Monupiravir để điều trị F tại nhà.
Theo ông Thượng, khi đảm bảo thuốc điều trị mới có thể yên tâm.
Thứ hai là thí điểm rút ngắn thời gian cách ly điều trị f không có triệu chứng.
Đã tiêm đủ vaccine và có kết quả âm tính vào ngày thứ bảy.
Thứ ba là duy trì và bổ sung trạm y tế lưu động.
Do lực lượng quân y phụ trách, ông cũng đề nghị quân đội duy trì bổ sung gấp đôi số lượng quân y hiện tại.
Trước gợi ý của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam về việc huy động y tế tư nhân vào chống dịch.
Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho hay, qua trao đổi, y tế tư nhân sẵn sàng tham gia nhưng đang cần có cơ chế.
Tiếp tục buổi làm việc, Thượng tướng Võ Minh Lương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tổ trưởng Tổ công tác đặc biệt của Chính phủ đề nghị Tp hcm tạo cơ chế cho y tế tư nhân tham gia chống dịch.
Vì hiện nay, hệ thống y tế cơ sở vẫn còn nhiều bất cập.
Trước việc số lượng F sẽ tăng, ông cho rằng không sợ nữa.
Nhưng về mặt quản lý nhà nước cũng không thể để như vậy vì khiến tất cả lo lắng.
Vì thế, Thượng tướng Võ Minh Lương nhấn mạnh phải đánh giá, nhận định được tình hình dịch.
Để thích ứng an toàn với dịch và dần mở cửa.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định chưa có lúc nào lơi lỏng chống dịch.
Nhưng khi đã tiêm vaccine thì chúng ta có thể bình tĩnh hơn.
Nhắc lại, tp hcm là địa phương nặng nhất.
Nhưng tiến đến bình thường mới đầu tiên, Phó Thủ tướng một lần nữa lưu ý.
Bình thường mới chưa phải là bình thường.
Ông đề nghị công an tăng cường xử phạt trường hợp không đeo khẩu trang.
Những nơi hoạt động lại nhưng không thực hiện nghiêm.
Về vấn đề vaccine, Phó Thủ tướng khẳng định chắc chắn không thiếu.
Ông thông tin, chính phủ đang nỗ lực thực hiện chiến lược vaccine.
Và tinh thần thống nhất là tiêm mũi tăng cường thứ ba.
Ông đề nghị ra soát, nắm được tất cả người chưa tiêm vaccine.
Để thúc đẩy hoàn thành việc tiêm chủng.
Giám sát y tế trong giai đoạn hiện nay.
Theo Phó Thủ tướng, khó hơn nhiều so với giai đoạn giãn cách xã hội.
Vì vậy cần thực hiện nghiêm việc giám sát.
Tất cả người có nguy cơ như người chưa tiêm.
Người già, người có bệnh nền hay trẻ em.
Phải nắm từng địa chỉ cụ thể để phân công từng trạm y tế phụ trách giám sát.
Về điều trị, Phó Thủ tướng nhất trí đẩy mạnh tư vấn qua mạng.
Đặc biệt là ông cho rằng cần huy động y tế tư nhân.
Và có chế độ cho lực lượng này tham gia chống dịch.
Phó Thủ tướng nhận định.
Việc quân y và tư nhân tham gia ngay vào chiến dịch này sẽ là mô hình rất tốt.
Liên quan đến nội dung mở cửa du lịch đón bà con kiều bào.
Phó Thủ tướng nhắc lại đã có 5 tỉnh làm và nếu tp hcm sẵn sàng cũng sẽ cho phép.
Tinh thần của chúng ta cũng coi những trường hợp này như những người từ tỉnh khác về.
Quy định rõ việc tiêm vaccine và xét nghiệm thế nào.
Vì đây là nhu cầu chính đáng, Phó Thủ tướng nhấn mạnh.
Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang gồng mình chống dịch.
Các y bác sĩ và lực lượng y tế cũng ngày đêm.
Vất vả điều trị, cách ly F.
Lời Phó Thủ tướng nêu rằng, Tp Hcm cần lưu ý khả năng xuất hiện các biến thể.
Cũng chính là một lời nhắc nhở tới người dân về tình hình dịch phức tạp như hiện nay.
Để người dân biết mà phòng dịch.
Qua đó, mỗi người dân hãy tự giác tuân thủ các biện pháp để phòng chống dịch.
Vừa giảm bớt phần nào gánh nặng áp lực lên ngành y tế của thành phố.
Vừa để bảo vệ chính sức khỏe của bản thân và gia đình.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.